cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho bộ y tế

Từ khi dịch bệnh bùng phát đầu năm 2020 đến nay, Việt Nam quy định bắt buộc cách ly tập trung đối với trường hợp F1.
Chính sách này là hợp lý, đúng đắn, phù hợp với điều kiện, giúp Việt Nam đứng vững trước ba làn sóng dịch bệnh.
Tuy nhiên, trước làn sóng thứ tư, việc cách ly tập trung tất cả các trường hợp F1 vào một chỗ sẽ dẫn đến nguy cơ lây nhiễm từ người đã bị nhiễm virus sang người lành rất cao.
Vì vậy, việc thí điểm cách ly F1 có nguy cơ thấp tại nhà hiện nay sẽ đáp ứng nhiều yêu cầu phòng chống dịch. Giảm tải.
Vẫn là vấn đề đáng báo động hiện nay. Trong đó có trách nhiệm rất lớn của gia đình, các bậc phụ huynh trong việc quản lý, giáo dục con em mình.